Cho đến thời điểm này, các hoạt động vui chơi, nghỉ dưỡng, tham quan tại hầu hết các địa điểm du lịch trên cả nước đều đang diễn ra rất sôi động.
Trong đó có huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi, địa điểm thu hút khá đông du khách đến tham quan du lịch bởi cảnh sắc hài hòa, độc đáo.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, chung với lễ khao lề thế lính Hoàng Sa của người dân huyện đảo Lý Sơn.
Nên lượng du khách lựa chọn đến với nơi đây tăng cao đột biến, khoảng trên 7.000 lượt.
Bắt đầu từ ngày 28 tháng 4, mỗi ngày có 20 lượt tàu xuất bến tại hai đầu cảng Sa Kỳ và Lý Sơn, tăng gấp đôi so với ngày thường.
Đây cũng là một trong những điểm cộng cho du lịch Lý Sơn khi một loạt con tàu cao tốc mới hiện đại được đưa vào khai thác gần đây.
Đã giảm thời gian đi từ đất liền ra đảo chỉ còn 30 phút so với khoảng 50 phút ở những con tàu trước đây.
Rồi thì đây là tàu mà gọi là xịn nhất mà mình từng được đi. Nội thất các thứ rất là tuyệt, đi rất là dễ chịu, nó không có cảm giác bị say sóng. Lý Sơn là điểm đến hội tụ đầy đủ cảnh quan, núi rừng, biển đảo, sắp xếp hài hòa giữa cảnh sắc thiên nhiên, văn hóa và con người.
Tạo nên một điểm đến lý thú, hấp dẫn dành cho những người yêu biển.
Tôi rất là bất ngờ vì Lý Sơn thực sự rất là đẹp, thời tiết thì rất là tuyệt vời và con người thì rất là thân thiện.
Ẩm thực ở Lý Sơn thì thực sự đây cũng là một trải nghiệm rất là thú vị, bởi vì.
Nó có những cái loài cá, những cái loài ốc mà mình chưa được trải nghiệm từ trước đến nay.
Nếu ai đã từng đến Lý Sơn cách đây 2 đến 3 năm thì có lẽ sẽ nhận thấy sự đổi thay mạnh mẽ trên hòn đảo này.
Du lịch đã khoác lên một diện mạo hoàn toàn tươi mới cho đời sống nơi đây.
Du lịch đang đưa Lý Sơn hòa mình với dòng chảy của thời đại.
Từ khi mà có điện lưới quốc gia là từ tháng 9 năm 2014.
Thì lượng khách du lịch đến đảo Lý Sơn khoảng 8 đến 10 ngàn người trên một năm.
Tuy nhiên năm 2018 tới 230 lượt, 230.000 người, nó tăng rất là cao.
Điều kiện du lịch trên này thì hiện nay là huyện có định hướng là phát triển du lịch là ngành chủ lực của huyện.
Nên là đầu tư về hạ tầng cũng như là hướng dẫn cho bà con để mà làm du lịch.
Trước đây tôi ra cách đây 3 năm thì nó rất là hoang sơ.
Hầu như người dân là họ chưa biết làm về du lịch.
Nó chỉ có một số khoảng 5 đến 6 cái nhà nghỉ thôi.
Mà lần này ra thì rất nhiều nhà nghỉ, có cả khách sạn.
Khi đời sống kinh tế xã hội ngày được nâng cao, du lịch cũng vì thế đã trở nên một nhu cầu thiết yếu với nhiều người.
Du lịch biển đảo trong nước nói chung và đến với đảo Lý Sơn nói riêng.
Không chỉ góp phần tăng vốn hiểu biết về vùng đất và con người Việt Nam.
Mà còn đóng góp quan trọng trong sự phát triển tiềm năng kinh tế cho ngành du lịch Việt Nam.